Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, dù rất nỗ lực tìm kiếm suốt 3 ngày qua.
Nhưng đến nay vẫn chưa tìm thấy ba người bị lũ cuốn trôi trên địa bàn vào sáng ngày 3 tháng 6.
Tại địa bàn xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Lũ ống lớn xảy ra trên thượng nguồn suối Na Sản đã cuốn trôi ngôi nhà của anh Lầu A Thái.
Khiến vợ và con anh Thái là chị Thảo Thị Mo, 22 tuổi, đang mang thai 6 tháng.
Và con gái là cháu Lầu Thị May, sinh năm 2018 bị lũ cuốn trôi.
Chiều cùng ngày tại bản Nà Ly, xã Triềng Sơ, cháu Lò Văn Thương sinh năm 2014 cũng mất tích, nghi bị lũ cuốn trôi.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ công an huyện cùng cán bộ các phòng ban của huyện phối hợp với các lực lượng của xã Sa Dung tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Tuy nhiên do mưa lớn làm sạt lở chia cắt với hiện trường, công tác cứu hộ cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Hiện huyện Điện Biên Đông vẫn đang phân công lực lượng nỗ lực tìm kiếm nạn nhân.